Của công trình còn hỗ trợ thúc đẩy lĩnh vực ghép tạng trong nước như kỹ thuật gan nhân tạo giúp bệnh nhân suy gan nặng sống trong khi chờ ghép gan và chờ hoạt động sau ghép hay lọc máu liên tục, hỗ trợ trong ghép thận, tim, phổi.
Đồng thời, công trình cũng giúp các cơ sở y tế trong nước có cơ sở khoa học để tiếp cận ứng dụng kỹ thuật lọc máu mới, tiết kiệm chi phí do không phải ra nước ngoài điều trị.
Tất cả cái công nghệ này với một cái giá thành thấp hơn rất nhiều lần so với cùng một kỹ thuật, cùng một thiết bị, cùng một chỉ định bệnh đó nhưng ở nước ngoài thì cao gấp nhiều lần, ở Việt Nam thì thấp hơn rất nhiều.
Tôi lấy ví dụ là một lần xạ phẫu bằng dao gamma quay trên u não ở Hoa Kỳ là có thể 25.000 đô, nhưng ở Việt Nam chỉ có 2.000 đô.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi thì những kỹ thuật này đều mới và khó.
Đặc biệt, hầu hết các thiết bị đều rất đắt tiền, trong khi Việt Nam vẫn chưa tự sản xuất được, đã gây cản trở không nhỏ trong việc phát triển mở rộng những ứng dụng này trong ngành y tế.
Đấy là những công cụ để giúp cho người thầy thuốc, dù các giáo sư có giỏi đến mấy mà không có máy móc trang thiết bị thì cũng không thể cứu được người.
Cho nên là từ đó mà chúng tôi đã tập trung vào mọi nguồn lực để đầu tư vào các máy móc trang thiết bị hiện đại.
Và tuy nhiên là với cái ngân sách của nhà nước còn hạn hẹp so với nhu cầu thì chúng tôi ngoài cái khả năng tự vươn lên thì những cái máy móc lớn thì chúng tôi cần tới những cái sự xã hội hóa.
Thực tế đã chứng minh những công trình như nghiên cứu ứng dụng các kỹ thuật lọc máu hiện đại trong hồi sức cấp cứu bệnh nhân nặng và ứng phó với một số dịch bệnh nguy hiểm.
Hay công trình nghiên cứu ứng dụng kỹ thuật hiện đại về bức.
Xạ ion hóa trong chẩn đoán, điều trị ung thư và một số bệnh lý khác đã một lần nữa khẳng định nền y học Việt Nam có thể sánh ngang tầm với y học của khu vực và thế giới.
Nhưng để có thể ứng dụng sâu rộng và lâu dài trong đời sống nhân dân, chắc chắn sẽ cần hơn nữa những cơ chế chính sách cũng như sự đầu tư thiết thực cụ thể từ không chỉ phía nhà nước mà là sự chung tay của toàn xã hội.
các xã hội đã đặt bản đồ cho các bệnh nhân nặng và ứng phó
Về biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc, ở Việt Nam, nếu nước biển dâng lên 1 mét sẽ làm ngập khoảng từ 0,3 đến 0,5 triệu hecta lúa tại đồng bằng sông Hồng và 1,5 đến 2 triệu hecta lúa vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nếu lũ lớn, sẽ có khoảng 90% diện tích của đồng bằng sông Cửu Long bị ngập mặn, không thể sản xuất được.
Vì vậy, nhu cầu chọn tạo giống cây trồng ứng phó với biến đổi khí hậu đã trở thành chiến lược lớn của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với một giống lúa mới có khả năng thích nghi tốt với biến đổi khí hậu.
Thông tin này cũng kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Biến đổi khí hậu làm tăng hiện tượng cực đoan của thời tiết, nước biển dâng gây nhiễm mặn và làm xuất hiện các bệnh mới như virus, dày nâu, đạo ôn.
Biến đổi khí hậu cũng tăng mức độ thiệt hại do các bệnh cũ gây ra. Thực tế này đòi hỏi việc nghiên cứu ra các giống cây trồng nói chung và giống lúa có khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu đang ngày càng trở nên cấp bách.
Cánh đồng này được trồng rất nhiều dòng lúa đột biến khác nhau để theo dõi khả năng sinh trưởng, phát triển, chống chịu sâu bệnh cũng như điều kiện thời tiết bất thuận.
Để sàng lọc ra những dòng đột biến mang nhiều đặc tính có lợi hơn so với dòng đối chứng như là năng suất cao, chất lượng tốt trước khi nhân rộng ra những cái môi trường sinh thái khác nhau.
Đây là kết quả trồng thử nghiệm một số giống lúa chịu mặn, chịu ngập tại tỉnh Bạc Liêu năm 2015 do Viện Di truyền và Nông nghiệp nghiên cứu tạo ra.
Giống lúa này có thể chịu được độ mặn tới 6 lần, độ ngập tới 15 ngày so với các giống lúa thông thường. Đặc biệt sau khi nước rút, lúa vẫn phát triển ổn định.
Chúng tôi sử dụng cái công nghệ để mà đưa cái gen vào giống lúa hiện có và không thay đổi các đặc tính nông sinh học cũng như đặc tính về chất lượng của nó.
Để người nông dân tiếp nhận nguyên lại giống lúa cũ của nó nhưng mà với thêm các đặc tính chống chịu.
Ngoài các giống lúa mới có khả năng thích ứng với thay đổi của môi trường, khí hậu, các nhà khoa học tại Viện Di truyền Nông nghiệp còn nghiên cứu ra các giống cây trồng như đậu tương có khả năng chống chịu hạn và sâu bệnh, cà chua, dưa chuột chịu được nhiệt độ cao.
Những giống cây trồng này khi đưa vào thực tế đã mang lại hiệu quả năng suất cao, nhưng để triển khai, nhân rộng thì vẫn còn nhiều vấn đề cần giải quyết.
Có cây trồng ứng phó biến.
Được biến đổi khí hậu chúng ta phải tạo ra cây trồng chống chịu.
Mà chống chịu là các nguồn gen.
Chúng ta phải phát hiện được các nguồn gen chống chịu và đưa các cái nguồn gen này vào trong cây trồng.
Thì đây là một cái chiến lược lâu dài.
Thực tế đã cho thấy tầm quan trọng của các giống cây trồng thích nghi với biến đổi khí hậu là không thể phủ nhận.
Nếu những giống cây trồng này được triển khai nhân rộng sẽ tạo ra siêu lúa năng suất cao, chất lượng tốt.
Lại chống chịu tốt với phần lớn các điều kiện bất thuận của môi trường.
Vì vậy, với những giống cây trồng đã được nghiên cứu thử nghiệm thành công.
Rất cần những chính sách khuyến khích để có thể nhanh chóng nhân rộng ra các địa phương.
Góp phần ổn định đời sống người dân và bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.